Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã lập biên bản và tiến hành tiêu hủy toàn bộ 80 lồng đánh bắt thủy sản kiểu bát quái bị thu giữ.
Trước đó, trong lúc đang tuần tra làm nhiệm vụ tại cửa Lạch Cờn, địa phận Quỳnh Lập.
Thì cán bộ trạm biên phòng Lạch Cờn, đồn biên phòng Quỳnh Phương đã phát hiện xử lý 4 phương tiện thuyền sử dụng hơn 80 lồng bát quái đánh bắt thủy sản.
Lưới bắt quái là phương tiện bị cấm trong đánh bắt thủy sản nhằm bảo vệ nguồn lợi thủy hải sản có nguy cơ cạn kiệt.
Do đó thời gian qua, lực lượng chức năng đã tăng cường công tác kiểm tra, tuần tra, phát hiện và xử lý.